Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin của chúng tôi hôm nay gồm có những nội dung chính.
Như sau. Họp báo kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã được tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Chiều nay, Công an Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng đâm vào đầu.
Cháu bé 11 ngày tuổi tại khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Các địa phương, các tổ
Chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Đã có nhiều việc làm, hành động để chia sẻ giúp đỡ các nạn nhân chất độc da cam.
Giúp họ hòa nhập tốt hơn với cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Hà Nội.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Và Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi sơ duyệt màn sử thi nghệ thuật.
Phục vụ lễ meeting kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với chủ đề về chặng đường 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Màn sử thi nghệ thuật mang tên Bản hùng ca 70 năm Công an Nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, có kết cấu gồm 5 phần, khái quát quá trình hình thành, phát triển.
Những đóng góp cũng như những hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong quá trình chiến đấu.
Bảo vệ Tổ quốc và trong thời kỳ xây dựng, phát triển đất nước, bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Tại buổi sơ duyệt hôm nay, Bộ trưởng Trần Đại Quang hoan nghênh và đánh giá cao những nỗ lực.
Của đội ngũ nghệ sĩ, diễn viên tham gia thực hiện chương trình. Nhận định màn sử thi là một tiết mục.
Nghệ thuật có chất lượng cao với nội dung đặc sắc, nêu bật được hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, vai trò của lực lượng công an nhân dân trong từng giai đoạn lịch sử.
Của đất nước, dân tộc. Cũng tại buổi sơ duyệt hôm nay, Bộ trưởng Trần Đại Quang cùng các đồng chí lãnh đạo.
Bộ Công an, đại diện các đơn vị tham gia tổ chức chương trình đã đóng góp ý kiến cho các nghệ sĩ.
Diễn viên nhằm điều chỉnh và hoàn thiện hơn một số nội dung và các mặt công tác biểu diễn để màn sử thi này.
Đạt chất lượng nghệ thuật cao hơn, góp phần phục vụ hiệu quả lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
và 10 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sẽ diễn ra vào ngày 18 tháng 8 năm 2019.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin Truyền thông.
Tổ chức họp báo kỷ niệm 70 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Quốc gia.
Đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chủ trì buổi họp báo.
Dự buổi họp báo có các đồng chí lãnh đạo đại diện Bộ Thông tin Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh, đơn vị trực thuộc bộ, cùng đông đảo các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Phóng viên, biên tập viên các báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Lê Văn Đệ, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã báo cáo tóm tắt tình hình.
Kết quả tổ chức các hoạt động kỷ niệm từ tháng 5 năm 2015 đến nay.
Cụ thể, thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã xây dựng và triển khai hiệu quả.
Các chương trình kỷ niệm ngày truyền thống như chỉ đạo và hướng dẫn tổ chức sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong toàn lực lượng Công an Nhân dân về truyền thống 70 năm Công an Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức hội thảo cấp quốc gia với chủ đề 70 năm Công an Nhân dân Việt Nam xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác tuyên truyền về ngày truyền thống của ngành.
Được đẩy mạnh trên các phương tiện thông tin đại chúng, tổ chức các hoạt động về nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa, thăm tặng quà các gia đình chính sách, người có công, công tác chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm.
Được thực hiện theo đúng kế hoạch, có trọng tâm, trọng điểm, đáp ứng tốt theo kế hoạch và chương trình đề ra.
Bám sát đề án kỷ niệm của Thủ tướng Chính phủ, gắn với kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước trong năm 2019.
Và hoạt động chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp với các ban bộ ngành trung ương tổ chức 21 hoạt động kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có nhiều hoạt động như tổ chức truyền hình trực tiếp 4 chương trình gồm tôn vinh 70 tập thể cá nhân công nhân viên chức lao động.
Cả nước có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên sóng ANTV tối ngày 10 tháng 8.
Chương trình giao lưu với các điển hình tiên tiến trong công tác phối hợp giữa công an.
Và quân đội thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội và quốc phòng trên sóng Quốc phòng Việt Nam tối ngày 14 tháng 8.
Truyền hình trực tiếp lễ kỷ niệm sáng ngày 18 tháng 8 trên sóng VTV1.
Cầu truyền hình giao lưu các nhân chứng lịch sử Công an Nhân dân tại đầu cầu Hà Nội và Ban Trung ương Cục miền Nam tỉnh Tây Ninh trên VTV1 tối ngày 18 tháng 8.
Ngoài ra còn có nhiều hoạt động khác như chiếu phim truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trên kênh ANTV.
VTV1, đài phát thanh truyền hình địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền sâu rộng về chuỗi các sự kiện kỷ niệm, tổ chức các đợt sinh hoạt chính trị, văn hóa, văn nghệ, thể thao trong mọi tầng lớp nhân dân.
Gắn với hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân, để hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân gần gũi, thân thiện và có sức lan tỏa trong lòng nhân dân, từ đó phát huy truyền thống vẻ vang công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sáng nay, Đảng ủy lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã gặp mặt cán bộ tiền khởi nghĩa, cán bộ hoạt động cách mạng trước tháng 8 năm 1945.
Lãnh đạo cấp tổng cục, cấp cục, học viện, trường đại học, cao đẳng, trung cấp và tương đương thuộc Tổng cục đã nghỉ hưu, cư trú tại các tỉnh phía Bắc nhân 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Trung tướng Trần Bá Thiều, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân chủ trì buổi gặp mặt.
Tại buổi gặp mặt, các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã cùng các đại biểu ôn lại truyền thống 70 năm Công an Nhân dân.
Trung tướng Trần Bá Thiều đã bày tỏ sự kính trọng, biết ơn và đánh giá cao những đóng góp to lớn, sâu sắc của các cán bộ, lãnh đạo cao cấp của Tổng cục và các đơn vị trực thuộc qua các thời kỳ đối với sự nghiệp xây dựng, trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Mong các đồng chí tiếp tục giữ gìn sức khỏe, phát huy truyền thống tốt đẹp Công an Nhân dân, luôn xứng đáng là những tấm gương giáo dục các thế hệ trẻ, phát triển Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân vững mạnh.
Trung tướng Trần Bá Thiểu cũng thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Tổng cục báo cáo với các đại biểu kết quả công tác Tổng cục đã làm và đang làm trong thời gian qua, đặc biệt là hoạt động tham mưu và trực tiếp thực hiện các đề án kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Thay mặt các đại biểu, Đại tá Nguyễn Thúy Bình, nguyên Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác quần chúng đã phấn khởi, tự hào trước sự lớn mạnh không ngừng của lực lượng Công an Nhân dân những năm qua, đạt nhiều thành tích trong đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, đóng góp quan trọng cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước, được Đảng, Nhà nước, nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.